Vừa qua, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã giới thiệu chùm tranh cổ động sáng tác.
Trong giai đoạn từ năm 1967 đến năm 1978, hiện đang được lưu giữ tại bảo tàng.
Nhân cuộc vận động sáng tác tranh cổ động phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Do Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Tranh cổ động là thể loại sung kích của nền mỹ thuật nước nhà.
Ra đời trước những sự kiện chính trị, những vấn đề thời sự của đất nước.
Các họa sĩ vẽ tranh cổ động luôn là người tiên phong phản ánh đời sống xã hội.
Bằng ngôn ngữ đồ họa cô đọng, xúc tích.
Tranh cổ động với những góc cạnh sắc sảo mang tính thời sự.
Luôn có sự tác động mạnh mẽ đến người xem.
Trong giai đoạn hiện nay, nhiều bức tranh cổ động dù ra đời đã lâu.
Nhưng vẫn giữ nguyên tính thời sự, chứa đựng những thông điệp sống mãi với thời gian.
Thông qua đó sẽ góp phần giúp cho người dân trên cả nước.
Đặc biệt là các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Có thể tiếp nhận thông điệp tuyên truyền để hiểu thêm, nhận thức trực quan.
về những vấn đề liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Từ đó có các hành động cần thiết cho bản thân và cộng đồng trong việc phòng chống dịch bệnh.